Những người chiến sĩ công an, cảnh sát có lẽ là hình ảnh đã quá quen thuộc đối với mọi người dân.
Tuy nhiên, những em bé chỉ mới 12, 13 tuổi khoác lên mình những bộ quân phục công an.
Tác phong nghiêm chỉnh theo hiệu lệnh của ngành công an có lẽ lại là hình ảnh mà quý vị không thường xuyên được nhìn thấy.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ bé là trở thành một chiến sĩ công an để giúp đỡ mọi người. Ước mơ từ bé của con là thành chiến sĩ cảnh sát để bảo vệ mọi người và giúp đỡ mọi người. Vâng thưa quý vị, ai từ bé thì cũng có những ước mơ riêng.
Có lẽ ước mơ của nhiều em nhỏ sau này là khi lớn lên được trở thành người chiến sĩ công an.
Khoác lên mình bộ quân phục bảo vệ bình yên cho mọi người.
Thông qua chương trình học làm chiến sĩ công an do Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội tổ chức.
Thì ước mơ trở thành chiến sĩ công an của 115 em nhỏ đã được trở thành hiện thực.
Khi mà các em có cơ hội được trực tiếp trải nghiệm cuộc sống.
Sinh hoạt và làm việc của những người chiến sĩ công an, được rèn luyện những kỹ năng cơ bản.
Để có thể tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh mình.
Với những nội dung phong phú, trực quan, sinh động, chương trình học làm chiến sĩ công an.
Khóa 2 do Công an thành phố Hà Nội tổ chức sẽ giúp cho các em nhỏ có được những trải nghiệm thú vị.
Về cuộc sống thực tế, quá trình rèn luyện mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải trải qua.
Từ đó hiểu hơn về truyền thống của lực lượng công an nhân dân và công an thủ đô.
Chúng tôi đưa vào đầy đủ các chương trình từ phòng cháy chữa cháy cho đến việc chấp hành trật tự an toàn giao thông.
Cho đến những kỹ năng sống, rồi dạy bơi cho các cháu, rồi những cái việc mà xử lý tình huống khi gặp tai nạn rủi ro.
Động đất, cháy nổ để các cháu có thể tự thoát hiểm được trong những khi mà gặp phải những cái sự cố không hay.
Bên cạnh đó, các em nhỏ khi tham gia khóa huấn luyện cũng sẽ được trang bị những kiến thức về xã hội.
An ninh trật tự, ý thức chấp hành pháp luật.
Phòng tránh tệ nạn xã hội thông qua các chuỗi chương trình huấn luyện bản lĩnh chiến sĩ, chiến sĩ trải nghiệm, chiến sĩ tài năng.
Hy vọng trong cái lớp này sau khóa học thì về nó sẽ trưởng thành hơn và có cái nhận thức và có trách nhiệm với gia đình cũng như là xã hội. Ờ.
Con hứa với bố mẹ là sẽ thay đổi là ngoan hơn, tự lập hơn.
Được biết, để bảo đảm an toàn cho khóa học và các học viên tham gia.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động và tổ chức tập huấn.
và đoàn viên thanh niên tham gia

Dự kiến khóa học sẽ kéo dài đến hết ngày 6 tháng 7.